Tối qua 25 tháng 11, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang đã tổ chức lễ khai mạc Ngày hội trái cây Lục Ngạn lần thứ nhất.
Trong những năm qua, tỉnh Bắc Giang luôn tập trung chỉ đạo các địa phương thực hiện tốt chương trình phát triển nông nghiệp.
Theo hướng sản xuất hàng hóa tập trung.
Trên địa bàn tỉnh đã hình thành một số vùng sản xuất nông nghiệp hàng hóa tập trung có quy mô lớn.
Như vùng trồng cây ăn quả với gần 45.000 hectare, vùng trồng vải thiều chuyên canh.

Và một số địa phương lân cận, thu hút đông đảo các khách tham quan.
Tô điểm cho khung cảnh ngày hội thêm đủ mọi màu sắc.
Chúng tôi tổ chức cái ngày hội trái cây Lục Ngạn lần thứ nhất năm 2019.
Với cái mục đích là quảng bá cái sản phẩm chủ lực cũng như là sản phẩm đặc sản của tỉnh Bắc Giang nói chung.
Và của huyện Lục Ngạn nói riêng, đồng thời là vinh danh cái thành quả lao động của bà con nông dân.
Gắn với cái việc mà giữ gìn và nâng cao chất lượng thương.
Hiệu của trái cây lục ngạn. Đối với cái ngày hội này thì chúng tôi đã góp phần để quảng bá cho nông dân chúng tôi.
Và để cho thị trường, để khách hàng biết đến là Lục Ngạn không chỉ nổi tiếng với quả vải thiều.
Mà cũng nổi tiếng với các loại cây có múi, đặc biệt là cây cam đường canh.
Khi về địa phương chúng tôi đã cho chất lượng rất là tốt và giá cả cũng hết sức hợp lý.
Trong khuôn khổ ngày hội, ngoài hoạt động trưng bày sản phẩm trái cây của Lục Ngạn và tỉnh Bắc Giang.
Còn có các hội thảo về kết nối trái cây với các kênh phân phối, phát triển.
trong khuôn khổ ngày hội chúng tôi đã góp phần để quảng bá cho các loại cây con múi đặc biệt là cây cam đường canh